khoảng sáu tháng sau cũng tại một con phố nhỏ người dân hà nội lại bàng hoàng khi chứng kiến một vụ cấp tài sản giết người hết sức thương tâm
Khoảng 6 tháng sau, cũng tại một con phố nhỏ, người dân Hà Nội lại bàng hoàng khi chứng kiến một vụ cướp tài sản giết người hết sức thương tâm.
Chiều ngày 2 tháng 2 năm 2013, khi người dân thôn Huỳnh Cung, xã Tam Hiệp, huyện Thanh Trì, Hà Nội đang chuẩn bị dọn dẹp nhà cửa, lấy vật để cúng ông Công ông Táo và cũng chuẩn bị cho việc đón Tết Nguyên đán Quý Tỵ 2013, thì bỗng một tin dữ đến với họ.
Lúc bây giờ khoảng độ 13 giờ 30 phút ấy, thì chúng tôi thấy mọi khác hẳn với mọi ngày thì thấy mọi nhà cứ rì rầm.
Chúng tôi chạy xô ra đầu ngõ thì thấy có cái mùi khác mọi ngày, thì chúng tôi bảo là như cái mùi xác chết, mùi lâu rồi thì là sau tất cả thấy cứ bủn rủn chân tay xô, tất cả trong xóm chạy xô ra cứ bủn rủn chân tay thở chả ra hơi.
Chính sự bí ẩn từ thứ mùi lạ nên sự đồn đoán mỗi lúc một nhanh, người này sang người khác, từ nhà này sang nhà khác.
Chúng tôi là trách nhiệm là vai trò là trưởng thôn và cũng như là bí thư chi bộ thì cũng đi qua đây, qua trên khu 1 này cũng thấy nhân dân là tụ tập đông xì xào, và trong lúc đó chúng tôi cũng chưa vấn đề họ đã hỏi nhân dân.
Thì nhân dân là cũng kết hợp là nói là trong đi qua đây có phát hiện mùi thì chúng tôi kết hợp là báo chưa biết là cái sự việc gì nên có báo công an xã.
Và đồng thời với công an xã báo kết hợp với công an Cổ Biêu và công an huyện, thì lúc đó là thì chúng tôi là cũng cùng kết hợp.
Công an và xã để tìm ra cái sự việc này.
Nhận được tin báo từ cảnh sát khu vực và quân chúng nhân dân, giám đốc công an Hà Nội đã chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự.
Các phòng nghiệp vụ phối hợp với công an huyện Thanh Trì xuống hiện trường để xác minh làm rõ.
Sau khi xuống hiện trường thì quần chúng nhân dân rất là đông, thì anh em đã triển khai công tác bảo vệ hiện trường và xác định để xem đây là một vụ án nó có xảy ra hay không.
Sau thời gian ngắn, các đơn vị chức năng của công an thành phố Hà Nội đã có mặt đầy đủ.
Căn nhà này thuộc sở hữu của ông Lê Tuấn Hòa, ngõ 168 trên 186, đường Phan Trọng Tuệ, thuộc xã Tam Hiệp, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Theo lời gia chủ, mặc dù căn nhà này khá nhỏ nhưng ông Ngăn làm hai phòng để cho thuê từ năm 2005 đến nay.
Người thuê nhà là anh Mai Xuân Nghị, sinh năm 1972, ở Quỳnh Phụ, Thái Bình và một người cháu họ của ông Hòa.
Càng đứng gần ngôi nhà trọ thì thứ mùi lạ đó càng nặng. Với kinh nghiệm điều tra các vụ trọng án và bằng linh cảm nghề nghiệp, các điều tra viên nhận định có thể đã xảy ra án mạng trong ngôi nhà này.
khi cánh cửa phòng trọ được mở thì thấy sát một người đàn ông nằm co óp trên giường xung quanh chỗ nằm có sự sáng trộn
khi cánh cửa phòng trọ được mở thì thấy sát một người đàn ông nằm co óp trên giường xung quanh chỗ nằm có sự sáng trộn

nhận định người đàn ông chết do ngoại lực tác động nên lực lượng công an đã nhanh chóng tổ chức khám nghiệm hiện trường và pháp y tử thi

theo chủ nhà trọ nạn nhân thường dùng hai điện thoại di động và hai đeo dây chuyền bạc
nhưng tại hiện trường trên người lúc này đã không còn
đây là vụ án có tính chất phạm tội đặc biệt nghiêm trọng

Mặt khác, để có căn cứ pháp lý chứng minh hành vi phạm tội của hung thủ một cách chi tiết.
Đại tá Nguyễn Văn Quyền, trưởng phòng cảnh sát kỹ thuật hình sự công an tp Hà Nội.
Đã chỉ đạo các kỹ thuật viên giỏi nhất phân tích các mẫu vật lượm tại hiện trường để phục vụ cho công tác điều tra.
Chúng tôi là phải tham gia các hoạt động điều tra liên quan đến cái vụ án này để làm rõ.
Sớm làm rõ vụ án để đưa thủ phạm ra trước là pháp luật.
Tôi với trách nhiệm là trưởng phòng kỹ thuật hình sự.
Thì cũng đã trực tiếp là tổ chức lực lượng.
Theo sự phân công chỉ đạo của ban giám đốc công an thành phố.
Và với cái mệnh lệnh là khẩn trương điều tra làm rõ cái vụ án này.
Về cái lực lượng thì tập trung căn cứ vào cái diễn biến của vụ án.
Thì đơn vị đã chọn lựa.
Những cán bộ mà có kinh nghiệm trên các lĩnh vực về khám nghiệm hiện trường. Bây giờ là.
Giám định về pháp y, giám định về dấu vết, giám định về dấu vết sinh học, vân vân.
Tuy nhận định ban đầu của cơ quan công an là một vụ án mạng.
Và có dấu hiệu cướp tài sản.
Nạn nhân cũng được xác định là anh Mai Xuân Nghị.
Sinh năm 1972 ở Quỳnh Phụ, Thái Bình.
Tuy nhiên, khi gây án hung thủ đã xóa sạch dấu vết.
Nên công tác khám nghiệm.
Hiện trường chưa mang lại kết quả.
Chỉ duy nhất căn cứ vào vết đâm vào cổ và tim nạn nhân.
Có tính chất quyết định.
Chứng tỏ hung thủ thực hiện hành vi phạm tội rất quyết liệt.
Điều đó thể hiện hung thủ có mâu thuẫn gai gắt với nạn nhân.
Mặt khác, hung thủ giết người cướp tài sản trong đêm.
Lại chính trong ngôi nhà trọ của nạn nhân.
Sau đó khóa trái cửa.
Nên cơ quan điều tra xác định nạn nhân và hung thủ có quen biết nhau.
Căn cứ vào kết quả khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi và công tác nắm tình hình.
Bọn tôi đánh giá đây là một vụ án giết người cướp của.
Thì cái đối tượng ở đây khả năng nhiều.
Có quan hệ với nạn nhân.
Tương đối thân thiết.
Mà đối tượng ở đây thì.
Cái tầm tuổi chúng tôi tính là khoảng độ.
Từ 25 đến 30 tuổi.
Với cái nhận định về đối tượng như vậy.
Thì chúng tôi tập trung vào rà soát tất cả những cái quan hệ của nạn nhân.
Xung quanh khu vực hiện trường.
Bởi vì đây là đối tượng rất là phức tạp trong cái quan hệ.
Theo phản ánh của nhân dân.
Rất là quan.
Đối tượng thanh niên ra vào cái nhà trọ này nhiều.
Mà số người mà quan hệ với nạn nhân này.
Thì cũng trọ ở gần đây xung quanh.
Cái thứ hai là chúng tôi phải tập trung.
Đi rà soát ở trong thành phố Hà Nội này.
Sau khi hoàn thành công tác khám nghiệm hiện trường.
Pháp y tử thi.
Và có những nhận định ban đầu.
Về hướng điều tra.
Cũng như hướng.

Từ sự chỉ đạo thống nhất và toàn diện.
Của đồng chí Nguyễn Đức Trung.
Giám đốc Công an Hà Nội.
Phòng cảnh sát hình sự công an huyện Thanh Trì.
Cùng các phòng nghiệp vụ đã khẩn trương tổ chức cuộc họp.
Để phân công bố trí lực lượng.
Triển khai các phương án truy tìm.
Ban chỉ đạo chuyên án xác định là.
Đây là một vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Vụ án giết người.
Cướp tài sản.
Thế và khả năng là nó liên quan đến.
Các đối tượng.
Ở nhiều các địa bàn khác nhau.
Cho nên là.
Để làm rõ được vụ án này phải huy động.
Rất nhiều các cái lực lượng.
Và các phương tiện để phục vụ.
Do cái quá trình điều tra làm rõ vụ án.
Công an huyện Thanh Trì đã.
Huy động toàn bộ 100% cán bộ.
Chiến sĩ của đội điều tra hình sự.
Và điều tra.
Các đơn các.
Hình sự của các đơn vị quản lý địa bàn.
Tham gia vào việc rà soát.
Các đối tượng.
Và tang vật của vụ án.
Theo sự chỉ đạo của ban chuyên án.
Các lực lượng nghiệp vụ công an tp Hà Nội.
Được bố trí thành nhiều tổ công tác.

Vừa gây án.
Các địa bàn lân cận.
Và những nơi mà lực lượng công an nhận định.
Có thể đối tượng đang lẩn trốn.
Một lực lượng trinh sát có mặt.
Tại địa điểm công cộng.
Tập trung đông người như bến xe Giáp Bát.
Gia Lâm, Mỹ Đình, Yên Nghĩa.
Và các tuyến xe khách, taxi.
Để nắm bắt thông tin từ lực lượng bảo vệ.
Lái xe và quản lý bến xe.
Một lực lượng tiếp cận.
Ở những điểm thanh niên hay tụ tập.
Điểm truy cập internet.
Để tìm manh mối.
Vì có thể đối tượng tra trộn vào đám đông.
Để nghe ngóng tình hình.
Như trường hợp nhiều hung thủ sau khi gây án.
Đã nán lại để nghe ngóng tín hiệu điều tra.
Của cơ quan công an.
Nhà nghỉ khách sạn.
Là những nơi mà các đối tượng sau khi gây án.
Thường lánh vào đó để ẩn nấp.
Và tính toán đường trốn chạy tiếp theo.
Nên việc nắm tình hình.
Ở nơi này cũng được triển khai.
Lực lượng công an triển khai.
Giả soát sàng lọc hàng trăm đối tượng.
Có biểu hiện nghi vấn sinh sống trên địa bàn.
Nắm tình hình.
Trong quần chúng nhân dân.
Xem họ có biết thông tin về những người lạ mặt xuất hiện.
Tại địa bàn trong thời gian vụ án xảy ra hay không.
Việc các mũi trinh sát nắm tình hình.
Khu vực gây án và các địa bàn lân cận.
Được thực hiện đồng loạt.
Vừa bí mật vừa công khai.
nhưng ba ngày trôi qua
Nhưng 3 ngày trôi qua.
Những thông tin về vụ án mà lực lượng công an thu thập được.
Vẫn chỉ là con số 0.
Mặt khác, các tổ công tác nắm tình hình.
Ở tầm xa, tức là ở những địa bàn.
Xa khu vực gây án với những trinh sát kỳ cựu.
Chuyên tham gia những vụ án khó nhất.
Là những vụ án không rõ tung tích.
Và đã từng phối hợp.
Với lực lượng cảnh sát hình sự công an các tỉnh.
Trong điều tra khám phá các vụ trọng án.
Nhưng 3 ngày qua đi.
Các anh đã vượt trăm cây số.
Qua nhiều địa bàn.
Nhưng thông tin về vụ án.
Vẫn bế tắc. Với tư cách tôi làm thủ trưởng của đơn vị lúc đó thì sau khi mà tiếng.
Pháo hoa vừa dứt, tôi là người cầm máy điện.
Tiếp cho hai tổ công tác để chúc Tết và động viên các đồng chí và đặt một quyết tâm là kể cả có mất cả.

Nội đã đẩy cao cấp độ tăng cường lượng các chính.
Sát đã phối hợp với đội kiểm tra liên ngành 141.
Rầm rộ chấn áp những đối tượng.
Sừng sỏ, khả nghi, lai vãng.
Có mặt trên địa bàn thủ đô.
Hoạt động lưu động trên tất cả các tuyến phố.
Đề phòng đối tượng có thể trà trộn.
Ở những tuyến phố trung tâm.
Hung thủ tính toán giữa những dòng người tấp nập.
Sẽ là điều kiện.
Giúp hắn trốn chạy.
Mặt khác, lực lượng công an làm mạnh tay.
Nên đối tượng gây án có thể vào các nhà nghỉ.
Để đẩy nhanh.
Tiến độ điều tra, khám phá.
Công an Hà Nội tiếp tục tính đến phương án truy tìm hung thủ.
Là kiểm soát chặt chẽ.
Các hiệu vàng bạc, các cửa hàng điện thoại di động.
Để truy tìm ra tăng vật.
Mà đối tượng bán đi để đối tượng trốn chạy.
Mặc dù cuộc truy tìm hung thủ.
Vụ giết người đàn ông trong phòng trọ.
Giữa một thành phố mà dân số lên đến gần.
Chục triệu người là vô cùng khó khăn.
Nhưng với kinh nghiệm điều tra có trọng điểm.
Ngày tám.
tháng hai năm hai nghìn mười ba
Tức là sau thời gian phát hiện vụ án 6 ngày.
Một tổ công tác nhận được một thông tin quý giá.
Trước đó một thanh niên lạ mặt đến thuê phòng nghỉ.
Vào tầm 5 giờ sáng gần bến xe Giáp Bát.
Khi đến thuê, gã thanh niên không xuất trình giấy tờ.
Với lý do chỉ vào tắm rồi đi luôn.
Nên chủ nhà đồng ý.
Các trinh sát nhanh chóng tiếp cận theo thông tin này.
Kẻ lạ mặt này rời khỏi nhà nghỉ hơn chục ngày.
Nhưng trong lúc tắm đã đánh rơi.
Một chiếc các visit trắng chưa in chữ trên thẻ.
Có ghi một nickname Huy TN.
Hãy dõi theo những hành trình khác nữa trên sóng của truyền hình Công an Nhân dân.